Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc uống rượu mà đối tượng Lê Tiến Hùng, sinh năm 1966 ở xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị bắt giữ về hành vi hủy hoại tài sản.
Vào khoảng 18 h 40 phút ngày 27 tháng 3, khi chiếc xe khách biển kiểm soát 51B 06932 của nhà xe Quang Vinh, chủ xe là anh Huỳnh Ngọc Hải, chú thành phố Hồ Chí Minh, bỗng nhiên bốc cháy dữ dội khi đang đậu phía ngoài cảng cá Cửa Sót, xã Thạch Kim.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành chữa cháy, nhưng do ngọn lửa quá lớn, trên xe chứa nhiều vật liệu dễ cháy, nên sau hơn một giờ, chiếc xe chỉ còn trơ lại bộ khung.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, công an huyện Lộc Hà.
Và phòng kỹ thuật công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành khám nghiệm hiện trường. Qua đó xác định đây là vụ đốt xe chứ không phải do xe tự cháy.
Sau một thời gian ngắn, lực lượng công an đã điều tra làm rõ và tiến hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Tiến Hùng.

Được biết, trước đó Hùng có đi nhờ xe của ông Huỳnh Ngọc Hải.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Tĩnh. Sau đó cả hai có uống rượu với nhau.
Trong lúc uống rượu, hai bên có lời qua tiếng lại và xảy ra mâu thuẫn.
Hùng đã dọa sẽ đốt xe nhưng ông Hải không tin và còn lớn tiếng thách thức Hùng đốt.
Khi chiếc xe đang đậu gần cảng cá Cửa Sót, Hùng đi mua xăng rồi đổ vào xe châm lửa đốt.